Trong ngày làm việc hôm qua 29 tháng 3, Quốc hội đã chính thức bắt đầu công tác xem xét phê chuẩn việc miễn nhiệm, bầu và bổ nhiệm một số nhân sự cấp cao của nhà nước.
Và so với các nhiệm kỳ trước, quy trình thực hiện công tác nhân sự năm nay có nhiều điểm mới, đặc biệt các cá nhân sau khi được phê chuẩn giữ các chức vụ Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao sẽ tuyên thệ trước Quốc hội.
Theo chương trình dự kiến tại kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13, ngày 31 tháng 3 tới, Quốc hội sẽ công bố kết quả kiểm phiếu bầu Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Tại kỳ họp lần này, ngay sau khi Quốc hội thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia, Chủ tịch Quốc hội mới sẽ tuyên thệ trước Quốc hội trong sáng ngày 31 tháng 3.
Cũng theo quy trình đó, Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ.
Đây là một cái thủ tục mới theo tinh thần Hiến pháp 2013. Và tôi nghĩ rằng là những lãnh đạo chủ chốt của nhà nước, của chính phủ, của Quốc hội mà phải tuyên thệ.

Nó vừa là thiêng liêng, thế nhưng mà nó vừa là thể hiện cái trách nhiệm của những người vừa mới được bầu vào vị trí cấp cao.
Và từ cái việc tuyên thệ như thế thì nó sẽ là một cái sự nhắc nhở, một cái sự giám sát đối với quá trình thực hiện nhiệm vụ của những cái lãnh đạo cấp cao này.
Tuyên thệ nhậm chức đó là cũng gì là mới, vì cái đó nó tăng cái tính trách nhiệm nhiều hơn.
Để trên cơ sở đó, sau suốt một nhiệm kỳ như hôm nay, chúng ta tổng kết, chúng ta sẽ lấy cái tuyên thệ đó để chúng ta so sánh lại những việc đã làm so với lời hứa đạt như thế nào.
Tôi rất là mong muốn như thế.
Cũng tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành việc bầu và phê chuẩn Phó Chủ tịch nước, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, một số Phó Thủ tướng Chính phủ, một số bộ trưởng và thành viên khác của Chính phủ.
Hướng tới kỷ niệm 126 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
105 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Sáng qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phát động cuộc thi trực tuyến Tuổi trẻ học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh lần thứ ba năm 2000.
Nội dung chính của cuộc thi hướng đến những lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với thế hệ trẻ, những tấm gương học sinh, sinh viên tiêu biểu trong học tập, rèn luyện theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, những thông tin tuyên truyền về chủ quyền biển đảo Việt Nam. Với hình thức thi trả lời trắc nghiệm qua mạng.
Và thi trắc nghiệm trực tiếp trên sân khấu. Cuộc thi diễn ra từ ngày 29 tháng 3 năm 2016 đến ngày 15 tháng 5 năm 2017.
Đây là cơ hội để các đoàn viên thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên trong và ngoài nước nâng cao hiểu biết về Chủ tịch Hồ Chí Minh, tìm hiểu sâu sắc những giá trị trong di chúc của người, giúp thế hệ trẻ đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, từ đó góp phần giáo dục đạo đức, lối sống, bồi dưỡng lý tưởng cách mạng cho thế hệ trẻ. Trước thông tin khu công nghiệp Texhong Hải Hà, Quảng Ninh bị chập điện làm chết.
Từ những công nhân đang sản xuất trực tiếp trong khu công nghiệp. Và qua kiểm tra, huyện Hải Hà khẳng định không có sự việc như trên mạng xã hội đã thông tin. Mọi hoạt động sản xuất trong khu công nghiệp vẫn diễn ra bình thường. Hiện công an huyện Hải Hà đã vào cuộc để điều tra, tìm đối tượng đã tung tin đồn thất thiệt, xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Thưa quý vị, sử dụng người thân trong gia đình cấu kết với các đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về ma túy ở các tỉnh thành phố khác, tạo thành đường dây phạm tội khép kín, vận chuyển ma túy từ Trung Quốc, các tỉnh biên giới phía Bắc qua Cao Bằng về Hải Phòng, sau đó chuyển tiếp đi các tỉnh khác để tiêu thụ.
Nguyễn Văn Thanh, đối tượng cầm đầu đường dây ma túy này cùng hai đối tượng khác vừa bị công an thành phố Hải Phòng bắt giữ.
Khoảng 18 h ngày 26 tháng 3 tại xã An Đồng, huyện An.
Dương, thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hải Phòng kết hợp với Phòng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang đối tượng Phạm Công Thanh và đối tượng Phạm Thị Thanh Thảo là chị gái của Thanh đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ 4 kg ma túy đá được Thanh cất giấu trong đệm ghế massage.
Mở rộng vụ án, lực lượng công an bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thị Vân, trú tại tổ 7, phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Tiến hành khám xét nơi ở của Vân, thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Trong chuyên án này, lực lượng công an đã thu tổng cộng 5 kg ma túy đá, một xe ô tô, một xe máy, ba điện thoại di động và một số tang vật liên quan khác.
Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Ngày hôm qua tại Quảng Trị, tổ công tác đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ 3 tấn nội tạng đã bốc mùi hôi thối.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát UN 9559 do ông Tạ Ngọc Tình, trú tại số 8 đường Hoàng Văn Thái, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng làm chủ.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm đã phát hiện 30 thùng xốp đựng nội tạng động vật có tổng trọng lượng 3 tấn đã đổi màu, bốc mùi hôi thối, không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Qua đấu tranh khai thác, ông Tạ Ngọc Tình khai nhận là người quản lý vận chuyển số nội tạng nói trên từ Huế lên Lao Bảo tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Tạ Ngọc Tình về hành vi vi phạm trong lĩnh vực thú y, giống vật nuôi, thức ăn chăn nuôi.
Cảnh sát khu vực được coi là lực lượng chiến lược, nòng cốt trong phong trào bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở, điểm tựa vững chắc của chính quyền và nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
cảnh sát khu vực được coi là lực lượng chiến lược nồng cốt trong phong trào bảo an ninh trật tự tại cơ sở điểm tựa vững chiến lược nồng cốt trong phong trào bảo an ninh trật tự tại cơ sở điểm tựa vững chiến lược nồng cốt trong phong trào bảo an ninh trật tự tại cơ sở điểm tựa vững chiến lược nồng cốt trong phong trào bảo an ninh trật tự tại cơ sở điểm tựa vững chiến lược nồng cốt trong phong trào bảo an ninh trật tự tại cơ sở điểm tựa vững chiến lược nồng cốt trong phong trào bảo an ninh trật tự tại cơ sở đi